Sáng ngày 8 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm và động viên các y bác sĩ.
Tại Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế, đặt tại Bệnh viện Dã chiến số 14 thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là một trong năm bệnh viện hồi sức tích cực cho những bệnh nhân mắc Covid-19 nặng tại thành phố.
Cứu sống được nhiều bệnh nhân sau khi đưa vào hoạt động một tháng này.
Bệnh viện Dã chiến số 14 có 250 y bác sĩ được điều động từ Bệnh viện Trung ương Huế.
Và năm đơn vị y tế tại thành phố làm việc tại đây.
Là một trong năm bệnh viện hồi sức tích cực cho bệnh nhân mắc Covid 19 thuộc tầng 5.
Nhờ có sự điều trị kịp thời, trung tâm hồi sức ICU này đang chăm sóc tích cực cho hơn 300 bệnh nhân.
Thời gian tới sẽ nâng công suất lên 600 giường bệnh. Rất là cảm ơn các cái bệnh viện đầu ngành như Trung Quế vào đây giúp cho thành phố trong cái việc mà tổ chức không chỉ điều trị ở cái tầng 3 mà các anh còn kết nối cái tầng 2, giúp sắp xếp lại, tư vấn, làm cho cái hoạt động, cái chất lượng cái điều trị ở cái tầng 2 này nó hiệu quả hơn và kết nối với tầng 3 là nó thông suốt hơn.
Thời gian qua, các bệnh viện dã chiến đang tích cực hoạt động để hỗ trợ cho các bệnh nhân mắc Covid 19.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có hơn 2.800 bệnh nhân mắc Covid 19 nặng đang thở máy.
Và 22 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Để hạn chế nguy cơ tử vong, cần có bước đánh giá tình trạng bệnh chuẩn xác.
Để chuyển sớm từ tầng 2 lên tầng 3 và các tầng cao hơn kịp thời.
Không để bệnh nhân trở nặng mới chuyển tầng.
Nếu thực hiện tốt, nguồn lực đổ vào cấp cứu bệnh nhân sẽ ít nhưng hiệu quả cao nhất.
Hiện tại là bên em cũng đang bố trí một bác sĩ mà chuyên ngành hồi sức là sẽ phụ trách một bệnh viện. Thì khi mà có bệnh nhân cần chuyển viện thì cũng bác sĩ đó sẽ hỗ trợ cái việc mà chuyển viện an toàn. Thì trước đây mà nếu như mà không có một cái sự trao đổi giữa hai bên thì bệnh nhân mà chuyển lên đây thì tỷ lệ mà cần hồi sức tim phổi.
Mà khi vào cấp cứu rất là cao.
Bệnh nhân ngừng tim hoặc là suy hô hấp cấp giữa đường rất là lớn.
Mà sau khi mà có cái sự hỗ trợ rồi trao đổi hai bên cũng như là chuẩn bị kỹ các phương tiện.
Để mình nhận bệnh. Thì khi mà bệnh nó đẩy lên thì nói chung là đảm bảo được cái tình trạng cũ như ở tuyến dưới.
Sự thăm hỏi, quan tâm, động viên kịp thời của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Là nguồn động viên cho lực lượng y bác sĩ tuyến đầu, đặc biệt là những chiến sĩ áo trắng.
Được tăng cường từ Huế vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh sự tri ân, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cũng hứa sẽ lưu ý hỗ trợ lực lượng y tế ở đây.
Về cơ sở lưu trú và chăm sóc bữa ăn, đảm bảo sức khỏe tốt nhất để làm việc.